Nhà chức trách của Thái Lan cũng cho biết đã phát hiện trường hợp thứ hai nhiễm chủng virus corona mới.
Song cũng khẳng định là dịch bệnh không bùng phát tại nước này.
Trường hợp mới phát hiện là một du khách người Trung Quốc 74 tuổi tới từ thành phố Vũ Hán.
Nơi đầu tiên phát hiện chủng virus corona.
Nữ bệnh nhân đã bị cách ly ngay khi tới sân bay Thái Lan.
Do các triệu chứng sốt cao và tim đập nhanh vào ngày 13 tháng 1 vừa qua.
Chính quyền Thái Lan đang đẩy mạnh việc kiểm tra các du khách Trung Quốc.
Siết chặt giám sát bốn sân bay thường xuyên có chuyến bay từ thành phố Vũ Hán.
Chủng virus corona mới lần đầu tiên được phát hiện vào cuối tháng 12 năm 2019 tại thành phố Vũ Hán.
Sau khi bùng phát dịch viêm phổi lạ với hàng chục người nhiễm dịch và một người đã tử vong.